Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh, tính đến nay thành phố đã chi hỗ trợ gần 600 tỷ đồng cho trên 540.000 lao động bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ cho người lao động phải tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động hoặc nghỉ việc không hưởng lương do ảnh hưởng của dịch COVID-19 ở 1.927 doanh nghiệp với số tiền hơn 58 tỷ đồng.
Hỗ trợ trên 13 tỷ đồng cho hơn 13 giáo viên mầm non tại các trường ngoài công lập phải nghỉ việc không hưởng lương và gần 183 tỷ đồng hỗ trợ cho gần 184.000 người lao động không có hợp đồng lao động bị mất việc làm.
Thành phố cũng đã hoàn thành công tác hỗ trợ cho trên 267.300 người có công với cách mạng, người thuộc hộ nghèo cận nghèo với số tiền gần 318 tỷ đồng và hỗ trợ gần 20 tỷ đồng cho hơn 20.300 người bán vé số.
Được biết, các mức hỗ trợ là từ 1 triệu đến 1 triệu 800 nghìn đồng một người một tháng tùy đối tượng.